chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Để tránh ảnh hưởng tới xuất khẩu nông sản của Việt Nam, các chi cục kiểm dịch thực vật nghiêm túc thực hiện văn bản số 2393 BVTVKD về việc thực hiện quy định kiểm dịch thực vật nhập khẩu của EU.
Đối với các lô quả có múi và xoài tươi xuất khẩu phải được sản xuất từ các vườn đã được cơ quan kiểm dịch thực vật kiểm tra và bảo đảm không nhiễm ruồi đục quả.
Thông tin về vườn không nhiễm ruồi hoặc thông số về xử lý được ghi vào giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật để bảo đảm truy xuất nguồn gốc.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Bộ Công Thương cho biết đã nhận được một số phản ánh về việc các hội nhóm cá nhân có dấu hiệu tiến hành hoạt động kinh doanh đa cấp để quảng cáo và bán sản phẩm mang tên Atomy.
Bộ Công Thương khuyến cáo người dân không nên tham gia, mua, sử dụng các sản phẩm dịch vụ Atomy không rõ xuất xứ.
Tổ chức cá nhân tham gia hoặc tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp khi chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp có thể bị xử lý hành chính hoặc bị xử lý hình sự.

Giá cà phê trong nước ngày 30 tháng 8 cũng giảm nhẹ, dao động trong khoảng 32.200 đến 33.300 Việt Nam đồng một kg, cao nhất ở Đắk Lắk và thấp nhất là ở Lâm Đồng.
Mức thuế chống bán phá giá tôm Việt Nam vào Mỹ bằng 0% đã tác động tích cực đến thị trường tôm trong nước.
Vài ngày trở lại đây, giá tôm nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long đang tăng trở lại.
Tôm cỡ lớn loại 30 con 1 kg có giá 166.000 đồng một kg, tăng khoảng 7.000 đồng một kg so với hồi đầu năm.
Tôm 50 con 1 kg có giá 115 đồng, tăng 5 đến 7 đồng một kg.
Các doanh nghiệp thủy sản cho biết giá tôm nguyên liệu sẽ còn tiếp tục tăng.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, giá trị xuất khẩu cá tra của 5 tháng liên tiếp đều giảm so với cùng kỳ năm trước.
Giá trị xuất khẩu cá tra trong tháng 7 vừa qua giảm 5,5%, đạt 1,13 tỷ usd.
Từ nay tới hết năm 2019, xuất khẩu cá tra sang thị trường này dự báo sẽ còn tiếp tục giảm.
Bên cạnh đó, nhiều rào cản kỹ thuật và thương mại.
Tại thị trường này vẫn đang dựng lên đối với nhiều nguồn cung cá thịt trắng.
Giá xuất khẩu bình quân hạt điều trong nửa đầu tháng 8 năm 2019 đã giảm 20,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Giá xuất khẩu bình quân hạt điều trong nửa đầu tháng 8 năm 2019 đạt mức 6.812 đô la Mỹ một tấn.
8 so với nửa đầu tháng 7 năm 2019 và giảm 20,2% so với nửa đầu tháng 8 năm 2018.
Lũy kế từ đầu năm đến giữa tháng 8 năm 2019.
Giá xuất khẩu bình quân hạt điều đạt mức 7.415 usd một tấn, giảm 21,9% so với cùng kỳ năm 2018. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp.